Tình hình tại khu vực Biển Đỏ cũng chưa có dấu hiệu hạ nhiệt khi thủ lĩnh của lực lượng Houthi ở Yemen Abdul Malik al-Houthi đã đưa ra tuyên bố cho hay.
Lực lượng này sẽ tiếp tục tấn công các tàu thuyền chở hàng trên Biển Đỏ để thể hiện tình đoàn kết với người Palestine trong cuộc xung đột với Israel.
Phát biểu trên truyền hình, nhân vật này khẳng định lực lượng Houthi sẽ tiếp tục hỗ trợ người Palestine bất chấp các cuộc tấn công của Mỹ và Anh vào các cơ sở của Houthi ở Yemen.
Để đáp lại các cuộc tấn công của lực lượng này nhằm vào hoạt động hàng hải quốc tế trên Biển Đỏ.
Kể từ giữa tháng 11 năm 2023, lực lượng Houthi đã liên tiếp tấn công các tàu thương mại đi qua Biển Đỏ nhằm bày tỏ tình đoàn kết với người Palestine.
Trong bối cảnh xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas tại dải Gaza leo thang.
Các cuộc tấn công của Houthi làm gián đoạn hoạt động vận tải của thế giới trên tuyến đường biển quan trọng này.
Liên minh do Mỹ dẫn đầu đã tiến hành nhiều cuộc tấn công nhằm ngăn chặn hành động của Houthi.